Từ tối và đêm nay, một hình thế gây mưa mới cho khu vực Bắc Bộ lại xuất hiện.
Đó chính là một vùng hội tụ gió ở mực 5.000 m.
Mưa rào và rông sẽ xuất hiện trở lại.
Cục bộ có điểm xảy ra lượng mưa khá.
Nên người dân cần đề phòng với sấm sét và gió giật mạnh đi kèm cho cơn rông.
Lượng mưa trong chiều tối và đêm nay ở khu vực Bắc Bộ.
Được dự báo ở mức là từ 10 đến 30 mm, có nơi là trên 50 mm.
Sang ngày mai thì những cơn mưa sẽ lập lại bất chợt trong ngày.
Nên nền nhiệt độ tại khu vực này không quá cao.
Trưa chiều chỉ ở ngưỡng là 31 ba mươi bốn độ, trời mát mẻ và dễ chịu.
Với các tỉnh thành miền Trung, trong hôm nay và ngày mai.
Nắng nóng sẽ duy trì trên diện rộng.
Với suốt dọc các tỉnh từ Thanh Hóa đến khu vực Quảng Ngãi.
Cùng nền nhiệt độ ngày đêm ở mức là 24 đến 36 độ.
Có nơi còn vượt ngưỡng 36 độ.
Chỉ riêng phần từ Bình Định đến khu vực Ninh Thuận và Bình Thuận.
Thì sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Giúp cho nền nhiệt độ tại đây dễ chịu hơn.
Chỉ ở ngưỡng là 24 ba mươi năm độ.
Trong mưa rông thì cần đề cao cảnh giác với tô lốc và gió giật mạnh.
Ở phía Nam, do chịu tác động của gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh.
Nên mưa rông lúc chiều tối tại cả khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Đều có xu hướng tăng mạnh.
Cục bộ có điểm xảy ra mưa vừa đến mưa to.
Với lượng mưa phổ biến ở mức là từ 20 đến 40 mm.
Có nơi là trên 50 mm.
Trong mưa rông thì cần đề phòng với tô lốc và gió giật mạnh.
Do có mưa nên nền nhiệt độ tại cả hai khu vực này.
Đều có xu hướng giảm nhẹ.
Ngày đêm tại khu vực Tây Nguyên là 20 hai mươi chín độ.
Còn tại khu vực Nam Bộ là 24 ba mươi ba độ.
Có nơi còn cao hơn.
Đến với Biển Đông.
Tại cả khu vực quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Đều có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Tầm nhìn xa giảm xuống ở mức là từ 4 đến 10 km trong mưa.
Với gió Tây Nam đến Nam ở mức là cấp 4, cấp 5.
Nhiệt độ tại cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Sẽ không vượt quá mức là 32 độ.
Khu vực Hà Nội và các vùng lân cận.
Nhiều mây, có lúc có mưa rào và rông, gió nhẹ.
Người dân cần đề phòng với lốc xét và gió giật mạnh trong cơn rông.
Nhiệt độ từ 26 đến 34 độ.